Đã hơn một năm nay, cứ vào tối thứ sáu của tuần thứ hai mỗi tháng, số nhà 50 phố Đào Duy Từ, Hà Nội lại sáng đèn và nhộn nhịp người ra người vào.
Đông vui nhất chính là tầng 3 của tòa nhà, nơi mà chỉ khoảng 6-7 giờ tối, các nghệ sĩ thuộc nhóm Đông Kinh Cổ Nhạc đã có mặt và khá tất bật với những công việc chuẩn bị cho buổi biểu diễn sẽ mở màn vào lúc 8 giờ.
Họ vốn là những nghệ sĩ cao niên và rất thành danh trong các bộ môn âm nhạc dân tộc như tuồng, chèo, hát.

Thì chính là rạp Lạc Việt nức tiếng của hơn 70 năm trước.
Có thể nói, các nghệ sĩ đã bằng cổ nhạc mà góp phần gọi về hồn vía phố xưa.
Đã mang một chút gì đó thấm thía lắng đọng từ vàng son quá vãng mà đặt vào giữa cuộc sống hiện đại với biết bao chồng chéo bộn bề.
Không phải là những người xuất hiện trực tiếp trên sân khấu 50 Đào Duy Từ.
Song ông Đàm Quang Minh, người từng có thời gian dài sống và làm việc tại Pháp.
Và nhạc sĩ Vũ Nhật Tân, một cái tên quen thuộc trong giới hoạt động âm nhạc ở Việt Nam hiện nay.
Mới thực là linh hồn của câu chuyện về nhạc cổ giữa lòng phố cổ.
Yêu mến, trân trọng những giá trị âm nhạc mà cha ông ta truyền lại từ bao đời.
Gần 2 năm trước, hai người đã cộng tác và cùng nhau biến ý tưởng sâu chuỗi các tiết mục cổ nhạc.
Trong một chương trình biểu diễn nơi phố cổ.
Trở thành hiện thực.
Ông Đàm Quang Minh chia sẻ.
Trong cái thời gian mà sinh sống học tập tại nước ngoài.
Tôi thì tôi đã được có cơ hội là thưởng thức các cái nghệ thuật dân tộc của mình trên các sàn diễn lớn trên thế giới như ở Paris.
Tôi thấy rằng là các cái bộ môn nghệ thuật của mình rất là được tán thưởng bởi công chúng quốc tế.
Và khi mà được biểu hiện trên những cái sàn diễn như thế thì.
Khả năng biểu cảm của các cái cây đàn, các cái điệu hát thuần Việt của mình ấy, được người ta rất là tán thưởng và ủng hộ.
Chính niềm tự hào về âm nhạc dân tộc đã thôi thúc ông Đàm Quang Minh trở về nước và xây dựng một chương trình âm nhạc có tên Chuyện nhạc phố cổ.
Thật may mắn khi ông kết nối được với nhóm Đông Kinh Cổ Nhạc gồm toàn những tên tuổi tài danh như các nghệ sĩ nhân dân Xuân Hoạch, Thanh Hoài, Minh Gái, Mạnh Phóng, các nghệ sĩ ưu tú như Vũ Ngọc, Thanh Bình, Thúy Ngần, v.v.
Vấn đề còn lại là phải tìm ra điểm nhấn, nét độc đáo riêng có cho chương trình mà thôi.
Hầu hết các chương trình ca nhạc dân tộc của chúng ta hiện nay diễn ở nhà hát thì đều là dùng trang âm.
Đều dùng micro, bị phụ thuộc rất nhiều vào hệ thống âm thanh khuếch đại, vân vân.
Thì ngay cả đàn cũng vậy, rất nhiều đàn dân tộc của chúng ta hiện nay phải cắm điện.
Không cắm điện thì nó không kêu. Đấy là sự thật.
Thì là cái cực kỳ đặc thù của chúng tôi là hoàn toàn là mộc hoàn toàn.
Cây đàn tự nó kêu và các cụ hát hòa cùng với cây đàn đấy, cùng với tiếng trống đấy.
Thì khán giả được nghe rất là thật.
Cái kia một cái chương trình mà liên kết của 5 bộ môn âm nhạc cổ truyền của người Việt.
Là từ hát tuồng chuyển sang hát chèo, tiếp đến hát sẩm, rồi hát ca trù, cuối cùng là chầu văn.
Bộ môn chính của người Việt để mà cùng một lúc diễn ra trong một chương trình.
Và trong một cái dòng chảy này là việc cũng không phải là dễ dàng.
Tại vì là thực tế các cụ nhà ta từ xưa đến giờ hiện nay là các bộ môn bị tách nhau ra.
Vì thế để khi chúng tôi liên kết trong cùng một chương trình là việc cũng phải làm việc.
Phải tập dượt mà phải nói chuyện với nhau rất là nhiều.
Từ lâu nay, trong giới hoạt động âm nhạc Việt Nam, nghệ sĩ nhân dân Xuân Hoạch vẫn nổi tiếng là một nghệ sĩ đa tài.
Ông có thể hát chống quân và hát sẩm rất thiện nghệ.
Nhưng hơn thế, ông có thể chơi đàn đáy, đàn bầu, đàn nguyệt và nhị ở một trình độ bậc thầy.
Với tài năng ấy, có thể nói Xuân Hạch đã sống bằng cổ nhạc và sống cùng cổ nhạc.
Mặc cho có những lúc cổ nhạc bị rơi vào tình cảnh vô cùng hiu hắt.
Suốt mấy chục năm đằng đẵng, Xuân Hạch ôm đàn đi biểu diễn khắp nơi, trong nước cũng như nước ngoài.
Và ở đâu ông cũng được công chúng khán giả đón nhận nồng nhiệt.
Nhưng chỉ đến khi được đàn hát ở sân khấu 50 Đào Duy Từ trong chương trình Chuyện nhạc phố cổ.
Nghệ sĩ nhân dân Xuân Hoạch mới thực sự có cảm giác về nhà, một thứ cảm giác khá đặc biệt đối với người nghệ sĩ.
Ông chia sẻ trước giờ biểu diễn.
Hiện nay chúng ta đang diễn ở đây là 50 Đào Duy Từ. Ngày xưa nó gọi là cái rạp rất cổ, sau đó là gì? Được người ta tu tạo lại.
Và chúng tôi cũng may mắn là gì? Lại được về đây biểu diễn.
Cái quan trọng nhất, cái đau đáu nhất của chúng tôi là gì? Muốn làm nghệ thuật này để quảng bá cho cả dân Hà Nội.
Và hơn nữa là gì? Cái phố cổ là cái nơi, cái nôi để mọi người thưởng thức như ngày xưa.
Đấy là điều chúng tôi mong.

Và cũng rất mừng là gì? Hơn một năm nay rồi chúng tôi biểu diễn ở đây, thật lòng chúng tôi sướng, sướng vì hai lý do.
Cái thứ nhất, giả lại tiếng của ông cha mình ngày xưa là gì? Hát không có phụ trợ bằng âm thanh, hát như chuyện, hát như kể, hát như nói với bà con.
Cái thứ hai là gì? Chúng tôi là những người thế hệ sau và lại tiếp bước được cái này. Đấy là cái điều chúng tôi mừng nhất.
Có thể chưa được mở mang nhiều hoặc chưa nhiều người biết đến, nhưng chúng tôi nghĩ là đây là cái điểm chúng tôi có thể hành nghề được.
Trường Đại học Sân khấu và Điện ảnh Hà Nội là nơi mà nghệ sĩ ưu tú Đoàn Thanh Bình, một thành viên của nhóm Đông Kinh Cổ Nhạc, vẫn đang cộng tác giảng dạy.
Mặc dù bà đã về nghỉ hưu gần chục năm nay.
Nói tới Đoàn Thanh Bình, những ai yêu sân khấu truyền thống, nhất là sân khấu chèo.
Thì đều không xa lạ.
Bà diễn giỏi, hát hay và dày dạn kinh nghiệm sân khấu đến mức về sau.
Mỗi khi Bộ Văn hóa tổ chức liên hoan hay hội diễn sân khấu chèo thì hầu như lần nào cũng phải mời bà một ghế trong hội đồng giám khảo.
Giờ đây, ngoài việc thỉnh thoảng đi diễn ở các nơi, bà dành nhiều thời gian vào hoạt động đào tạo và nâng cấp tay nghề cho các nghệ sĩ, diễn viên trẻ.
Trèo là nghệ thuật biểu diễn.
Càng tập nhiều, càng diễn nhiều.
Thì người nghệ sĩ càng thuần thục hơn trên sân khấu.
Nghệ sĩ ưu tú Đoàn Thanh Bình hiểu rõ điều đó hơn ai hết.
Bởi thế, bà không ngại giúp sức cho lớp trẻ.
Cũng như bà đã rất nhiệt tình tham gia biểu diễn mỗi tháng một lần trong chương trình Chuyện nhạc phố cổ.
Bà tâm sự.
Cổ nhạc của mình nếu mà không có cái sự bảo tồn và lưu giữ một cách cẩn trọng.
Thì tôi nghĩ rằng là nó sẽ mai một.
Vì hiện nay là những cái lớp trẻ thì các bạn ấy cũng đã học và cũng đã diễn, cũng đã làm nghề ở cái này.
Nhưng các bạn ấy cũng không phải chuyên tâm với nó được.
Vì nhiều khi các bạn diễn viên đấy hát chèo đấy nhưng mà lại phải đi hát những cái nhạc khác.
Thì mới có đảm bảo được cái kinh tế cho gia đình.
Cho nên là cũng không chuyên tâm, cho nên đã không chuyên tâm thì.
Nó cũng không còn giữ lại được những cái bản sắc riêng của nó.
Cho nên là chúng tôi cũng chỉ có một cái mong muốn làm sao là để giữ gìn và đem lại cái nghệ thuật cổ nhạc nó thật đích thực của nó.
Và để được mọi người thưởng thức.
Nhà riêng của nghệ sĩ ưu tú Đoàn Thanh Bình.
Nằm cách trường Đại học Sân khấu và Điện ảnh Hà Nội không xa.
Và đó là một ngôi nhà nghệ sĩ rất đặc trưng ở khu tập thể Văn Công Mai Dịch.
Nếu bà giỏi về hát và diễn, thì chồng bà, tức nghệ sĩ ưu tú Vũ Văn Ngọc, lại là người rất điêu luyện trong sử dụng bộ gõ dân tộc.
Hai ông bà là bạn đời mà cũng là bạn nghề.
Là những người diễn chung sân khấu với nhau suốt mấy chục năm trường.
Về hưu rồi, nhưng cứ hễ có thời gian là ông bà lại cùng nhau luyện tập.
Và kể từ khi tham gia chương trình Chuyện nhạc phố cổ ở sân khấu 50 Đào Duy Từ, hai người lại càng luyện tập thường xuyên hơn.
Bởi họ muốn, trong những đêm biểu diễn ấy, sản phẩm nghệ thuật mà họ sẽ mang đến cho khán giả thưởng thức sẽ phải là âm nhạc dân tộc ở dạng tinh ròng.
Làng cổ nhạc Việt Nam được múc tận phía đầu nguồn.
Nghệ sĩ ưu tú Vũ Văn Ngọc tâm sự.
Từ nhỏ tôi đã sống ở cái đảo Duy Từ với gia đình.
Và đã được nghe nhiều.
Và chính từ cái nghe nhiều đó nó thấm vào bản thân.
Và bây giờ có cái điều kiện cũng lại cái nơi ấy, tôi quay trở lại để biểu diễn các cái chương trình nghệ thuật dân tộc.
Thì phải nói rằng là mỗi một bộ môn nó đều có cái đặc tính riêng của nó.
Nghệ thuật hát nó cũng có cái riêng của nó.
Và nghệ thuật gõ nó cũng có cái riêng của nó.
Thế tôi tham gia thành viên tham gia ở đấy thì tôi chủ yếu tham gia bộ gõ.
Mỗi bộ gõ nó có cái đặc tính riêng.
Chính vì thế nên là phải làm sao phát huy được những cái đặc tính của nó.
Những cái bản sắc của cái nhà gõ dân tộc.
Mà ngày xưa thì dàn nhạc dân tộc là nó không có nhạc trưởng như bây giờ.
Mà cái bộ gõ, cái chống đế chính nó là chủ đạo.
Nó quán xuyến toàn bộ cái chương trình biểu diễn.
Nhanh, chậm, vui, buồn như nào là đều do nó điều tiết cả.
Nên cái vị trí của nhạc gõ trong chèo.
Với cái chống đế là vô cùng quan trọng.
Thế thì chính vì là người làm nghề.
Và nghe từ nhỏ nó thấm vào bản thân.
Nên tôi nắm được chắc các cái giai điệu của các làn điệu.
Và chính vì thế nên khi sử dụng nó.
Tôi có đủ điều kiện để thực hiện.
Theo những tinh thần nội dung cũng như cái tình cảm của bài hát.
Mà khi các nghệ sĩ người ta thể hiện.
Vậy là hơn một năm qua.
Bên cạnh biết bao câu chuyện diễn ra trong khí quyển văn hóa tinh thần.

Đã có thêm một chuyện nhạc phố cổ.
Của số nhà 50 Đào Duy Từ.
Như chính cái tên của nó cho thấy.
Đây là một câu chuyện về âm nhạc.
Mà chính xác hơn.
Thì đây là một câu chuyện về âm nhạc dân tộc.
Được kể lại bằng tiếng hát.
Tiếng trống, tiếng tơ, tiếng phách.
Của những người nghệ sĩ.
Đã xem nhạc dân tộc như bản mệnh tinh thần của mình.
đã xem nhạc dân tộc như bản mệnh tinh thần của mình
Với một đam mê lớn.
Một ý chí hoàn nguyên.
Những giá trị tinh túy nhất của cổ nhạc Việt Nam.
Từ người tổ chức.
Đến người biểu diễn của chương trình Chuyện nhạc phố cổ.
Đều đã nỗ lực hết mình.
Sự hưởng ứng nồng nhiệt của khán giả.
Với chương trình.
Đã đánh dấu những thành công bước đầu.
Về lâu dài.
Vẫn còn rất nhiều khó khăn đang chờ đợi họ.
Ở con đường phía trước.
Hiện nay là với.
Chúng tôi mới gọi là ở trạng thái duy trì.
Duy trì vì là.
Do tâm huyết nghề của các nghệ sĩ.
Cho tình yêu âm nhạc của các bạn.
Và chúng tôi giữ được.
Nhưng còn nếu muốn để nó phát triển và lan tỏa.
Thì thực sự mà nói cũng phải có một sự ủng hộ.
Các cấp trên.
Vì các nghệ sĩ đến đây đều là những.
Người lớn tuổi.
Có thể gọi là những.
Những gọi là di sản hay là báu vật sống.
Từng ngành nghệ thuật của nước ta.
Thế là việc chúng tôi.
Ngày hôm nay cũng chỉ có một cái thù lao ít ỏi để.
Để gọi là cố gắng.
Mời các nghệ sĩ lên cống hiến.
Thì tôi nói thật.
Làm ít thì.
Tôi cũng thấy ngại lắm.
Vì những cái bậc thầy lớn.
Mà lên đi diễn cũng.
Chỉ đủ tiền taxi mà ngồi.
Trong 8-9 tiếng đồng hồ.
Ở trên một cái sàn diễn.
Mà lại còn phải hát.
Thì tôi thấy là thứ nhất là.
Thì cũng mời các nghệ sĩ.
Thì các chị cũng vui.
Nhưng mà để các nghệ sĩ vất vả.
Thì bản thân chúng tôi cũng rất là.
Chỉ mong muốn làm sao đấy.
Là cái sự ủng hộ của cộng đồng.
Đến với cái tiền vé.
Ít ỏi thì nó cũng.
Gọi là trang trải tí nào.
Cái thù lao thôi.
Nhưng mà nó không xứng đáng.
Không xứng đáng với tầm vóc.
Của những con người như thế.
Âm nhạc là một thành tố quan trọng trong kho tàng.
Văn hóa phi vật thể của một dân tộc.
Chỉ với năm loại hình.
Hát sẩm, hát văn.
Và ca trù.
Như đã được sâu chuỗi trong chương trình.
Chuyện nhạc phố cổ thôi.
Đã đủ cho chúng ta thấy.
Cổ nhạc Việt Nam phong phú.
và đặc sắc đến thế nào.
Đó là hồn vía của dân tộc.
Đó là những tiếng nói vọng lại từ quá khứ.
Nó luôn là cần thiết.
Đối với mỗi người Việt Nam hôm nay.